Từ ngày 27 tháng 3 đến ngày 24 tháng 4, chuỗi sự kiện bao gồm triển lãm nghệ thuật thị giác.
Biểu diễn nhạc mới và chiếu phim lịch sử kiến trúc sẽ được tổ chức tại Heritage Space 28 Trần Bình, Hà Nội.
Bắt đầu những hoạt động mới trong năm, chiều 27 tháng 3, Trung tâm Nghệ thuật Heritage Space.
Tổ chức một chuỗi sự kiện về nghệ thuật thị giác, kiến trúc và âm nhạc.
Với kiến trúc, đó là buổi chiếu phim Những khát vọng lớn của câu lạc bộ điện ảnh kiến trúc.
Do isui.com tổ chức thực hiện.
Với nghệ thuật thị giác, đó là một buổi triển lãm quy tụ các tác phẩm hội họa, sắp đặt, đa phương tiện và ý niệm.
Với tên gọi Heritage Space của các nghệ sĩ đã cộng tác với Heritage Space trong thời gian qua.
Như Ludwika Ogozelek, Unu Choi, Hà Chi Hiếu, Trần Trọng Vũ, Doãn Hoàng Lâm.
Với âm nhạc là chương trình biểu diễn nhạc mới của nhạc sĩ Vũ Nhật Tân và cộng sự.
Với tác phẩm Cõi Vắng kéo dài gần 50 phút.
Nhạc sĩ Vũ Nhật Tân cho biết, Cõi Vắng có thể coi là một tác phẩm âm nhạc tương tác giữa truyền thống và đương đại.
Và cũng là một vở diễn ứng tác kiểu mới. Tôi cũng kỳ vọng là tại một cái địa điểm mới này, trong một cái không gian mới của Hà Nội thì nó sẽ có những cái cơ hội.
Cho chúng ta tạo ra được một cái điểm đến mới cho giới kiến trúc sư. Tại đây thì chúng tôi đã có một cái buổi chiếu phim rất là đông người tham gia, và năm nay thì các cái bộ phim của chúng tôi đều nói về những cái tấm gương kiến trúc sư nổi tiếng trên thế giới.
Những cái tư tưởng và những cái tác phẩm của họ để cho chúng ta có thể học hỏi được.
Mình thấy cái trung tâm Heritage này thực sự là một cái trung tâm nó khá là mới lạ và mang lại nhiều kiến thức bổ ích cho khán giả.
Đặc biệt là về hôm nay mình có đến xem bộ phim tài liệu về kiến trúc ấy.
Thì nó về cái lịch sử của kiến trúc những năm 1900 thì mình cảm thấy nó khá là bổ ích.
Và mang lại nhiều thông tin thú vị cho giới trẻ hiện nay.
Không những giới trẻ mà đặc biệt là nhiều tầng lớp các bạn yêu kiến trúc ạ.
Chuỗi hoạt động là sự kiện đánh dấu việc Heritage Space giới thiệu những dự án và mục tiêu mới.
Nhằm hỗ trợ sự phát triển của nghệ thuật đương đại.
Trở thành một trung tâm dành cho các hoạt động biểu diễn, trưng bày, giáo dục.
Trao đổi về nghệ thuật tạo hình, âm nhạc và kiến trúc.